Tiếp tục thông tin liên quan đến vụ sập hầm do lở đất tại Ấn Độ, lực lượng cứu hộ nước này đang gấp rút đào xới đất bùn và các đống đổ nát của đường hầm bị sập để tiếp cận 40 công nhân bị mắc kẹt.
Giám đốc quản lý dự án thuộc công ty xây dựng Nayuk, đơn vị giám sát hoạt động xây dựng đường hầm, đã xác nhận số công nhân bị mắc kẹt và cho biết tất cả đều an toàn.
Các nỗ lực cứu hộ bắt đầu từ ngày 12 tháng 11. Hiện oxy đang được bơm thông qua một đường ống để đến được phần bị sập của đường hầm để hỗ trợ công nhân có khí để thở.
Vụ sập đường hầm xảy ra vào sáng sớm ngày 12 tháng 11 khi hai tốp công nhân xây dựng đang đổi ca. Đường hầm này là một phần của dự án xây dựng đường bộ Char Dham nhằm cải thiện kết nối đến một số đền thờ Hindu nổi tiếng nhất ở Ấn Độ cũng như các khu vực biên giới giáp Trung Quốc.
Thông tin cập nhật về tình hình xung đột giữa Israel và Hamas.
Trong một tuyên bố đưa ra mới đây, quân đội Israel cho biết chiến dịch của nước này đã tiến triển ở hầu khắp dải Gaza và lực lượng vũ trang Hamas đã mất quyền kiểm soát khu vực.
Lực lượng phòng vệ Israel IDF gần đây tăng cường tấn công các mục tiêu ngầm của Hamas ở dải Gaza, nhất là tại thành phố Gaza ở phía bắc.
Theo Bộ trưởng Quốc phòng Israel, IDF đang tiến đến mục tiêu kiểm soát hoàn toàn thành phố Gaza.
Hơn một tháng qua, Israel nhiều lần khẳng định mục tiêu rất rõ ràng của chiến dịch ở dải Gaza là xóa sổ hoàn toàn Hamas.
Và các thủ lĩnh của lực lượng này.
Ở chiều ngược lại, Hamas đang chống cự quyết liệt các cuộc tấn công của Israel.
Đến nay, hơn 11.000 người Palestine ở dải Gaza đã thiệt mạng, phần lớn là phụ nữ và trẻ em.
Bên phía Israel, số người thiệt mạng là khoảng 1.400 người, cũng chủ yếu là dân thường, và hơn 240 người bị các tay súng Hamas bắt giữ.
Tình hình nhân đạo ở dải Gaza tiếp tục diễn biến xấu đi mỗi ngày.
Thực phẩm, nước uống, vật tư y tế và nhiên liệu đang thiếu trầm trọng, nhất là tại khu vực phía Bắc.
Nhiều bệnh viện đã buộc phải đóng cửa trong khi các bác sĩ phẫu thuật mà không có thuốc gây mê.
Người đứng đầu cơ quan Liên Hợp Quốc về người tị nạn Palestine tại dải Gaza cảnh báo.
Các hoạt động nhân đạo sẽ chấm dứt trong vòng 48 tiếng đồng hồ tới vì không có xe chở nhiên liệu nào được phép vào Gaza.
Chiến sự vẫn tiếp diễn tại vùng lãnh thổ Gaza, nơi hơn một nửa trong số 2,4 triệu dân phải di chuyển chỗ ở.
Và hoàn toàn phụ thuộc vào viện trợ nhân đạo để sinh sống.
Các hoạt động cứu trợ nhân đạo đang diễn ra hết sức khó khăn do khu vực này bị phong tỏa.
Trong một phát biểu hôm 13 tháng 11, giám đốc bệnh viện Shifa lớn nhất ở dải Gaza cho biết.
Bệnh viện này đang là nơi trú ẩn của khoảng 7.000 người dân, chưa kể 1.500 bệnh nhân và nhân viên y tế.
Trong khi tình hình tại đây đã xuống mức thảm khốc do bị ảnh hưởng bởi bom đạn.
Liên quan đến vấn đề cứu trợ nhân đạo, một con tàu của Thổ Nhĩ Kỳ mang theo trang thiết bị và vật dụng.
Để thiết lập bệnh viện dã chiến để hỗ trợ người dân ở dải Gaza đã cập cảng El Arish của Ai Cập.
Đây là chuyến tàu đầu tiên chở hàng viện trợ theo hình thức này đến Ai Cập kể từ khi cuộc xung đột.
Giữa phong trào Hồi giáo Hamas và Israel bùng phát hôm 7 tháng 10.
Đại diện cấp cao về chính sách đối ngoại và an ninh của Liên minh châu EU Josep Borrell cho hay.
Viện trợ quân sự của khối này cho Ukraine đã đạt 27 tỷ euro, tương đương với khoảng 28,8 tỷ đô la Mỹ.
Kể từ khi nổ ra xung đột với Nga hồi tháng 2.
Năm ngoái, một con số cao kỷ lục trong lịch sử EU.
Kể từ khi xảy ra xung đột tại Ukraine, EU và các quốc gia thành viên đã cung cấp khoảng 89 tỷ.
đô la Mỹ hỗ trợ tài chính quân sự và nhân đạo cho nước này.
Trong đó hỗ trợ quân sự bao gồm đạn dược, hệ thống phòng không, xe tăng cũng như các loại vũ khí và thiết bị khác.
Hồi tháng 7 năm nay, ông Borrell đã đề xuất thành lập một quỹ trị giá 20 tỷ euro.
Tương đương với 21,4 tỷ đô la Mỹ để hỗ trợ Ukraine trong 4 năm tới.
Quỹ này dự kiến sẽ giúp Kiev.
Trang trải chi phí mua đạn dược, tên lửa và xe tăng, cũng như huấn luyện binh sĩ.
Các bộ trưởng quốc phòng EU dự kiến sẽ thảo luận về kế hoạch tại Bruxelles, Bỉ trong tuần này.
Tuy nhiên, các nhà ngoại giao cho hay nhiều quốc gia, trong đó có Đức.
Đã bày tỏ sự dè dặt về việc cam kết số tiền lớn như vậy trước vài năm.
Bộ trưởng Tài chính Mỹ Janet Yellen ngày 13 tháng 11 đã kêu gọi các nền kinh tế thuộc vành đai Thái Bình Dương.
Tăng cường khả năng sản xuất, đồng thời nỗ lực đầu tư cho việc chuyển sang sử dụng các loại năng lượng phát thải ít carbon.
Và mang lại nhiều cơ hội hơn cho những người nghèo.
Phát biểu tại hội nghị Bộ trưởng Tài chính các nền kinh tế thành viên Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á-Thái Bình Dương APEC.
Bộ trưởng Yellen cho rằng sự năng động về kinh tế của APEC đồng nghĩa với việc những hành động mà APEC thực hiện.
Sẽ có ý nghĩa quan trọng trong việc giải quyết những thách thức trên toàn cầu.
Nền kinh tế trong APEC cần hợp tác cùng nhau để đạt được các mục tiêu năm nay, hướng tới việc hình thành.
Một cộng đồng châu Á Thái Bình Dương mở, năng động, có khả năng phục hồi nhanh và hòa bình.
Bà Yellen lưu ý tới sự tăng trưởng kinh tế bền vững để vừa có thể bảo vệ hành tinh, vừa cung cấp cho nền kinh tế năng lượng sạch.
Cần thiết để phát triển. Bên cạnh đó, các nước cần tận dụng công nghệ mới để thúc đẩy đổi mới trong khi vẫn duy trì sự an toàn của thị trường tài chính.
Hội nghị Bộ trưởng Tài chính APEC diễn ra ngay trước thềm hội nghị các nhà lãnh đạo kinh tế APEC trong tuần này.
Và cuộc gặp giữa Tổng thống Mỹ Joe Biden và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình nhằm cải thiện quan hệ giữa hai nền kinh tế lớn nhất thế giới.
Ngoại trưởng các nước thuộc Liên minh châu EU vừa thông qua chính sách điều chỉnh.
Theo đó, những người đăng ký thị thực visa thăm các nước trong khối Schengen của châu Âu sẽ sớm được cấp loại giấy tờ này theo hình thức trực tuyến.
Việc số hóa quy trình cấp visa cũng sẽ giúp những người đăng ký không phải hẹn trước tại các lãnh sự quán hoặc văn phòng cung cấp dịch vụ.
Cụ thể, sau khi quy định mới được áp dụng, những người đăng ký lưu trú ngắn hạn ở khu vực Schengen sẽ tải lên các tài liệu, dữ liệu và bản sao điện tử.
Hồ sơ du lịch của họ cùng thông tin sinh trắc học và trả phí. Tất cả đều thông qua một nền tảng trực tuyến.
Nếu được phê duyệt, họ sẽ nhận được một mã số để in ra hoặc lưu trữ trong thiết bị.
Tuy nhiên, một số người nộp đơn xin cấp visa lần đầu.
Những người có hộ chiếu mới hoặc dữ liệu sinh trắc học đã thay đổi có thể vẫn phải tuân thủ trình tự cấp thủ tục trước đây.
Quyết định trên được thông qua sau quá trình lập pháp kéo dài nhiều tháng và sẽ có hiệu lực sau 3 tuần kể từ thời điểm thông báo.
Năm nay xu hướng thời tiết diễn ra có vẻ bất thường trong bối cảnh tình hình biến đổi khí hậu diễn biến ngày một phức tạp hơn.
Các quốc gia ở khu vực Đông Bắc Á gồm Trung Quốc, Hàn Quốc và Nhật Bản đều đang đón đợt tuyết bất thường trong đầu mùa đông này.
Một số vùng phía Bắc Nhật Bản, trong đó có các thành phố Hokkaido và Aomori, cuối tuần qua đã đón đợt tuyết đầu mùa đến sớm.
Dự báo không khí lạnh và tuyết rơi sẽ kéo dài ít nhất là cho đến ngày mai.
Tại Hàn Quốc, núi Hala, đỉnh núi cao nhất nước này, đã đón đợt tuyết đầu mùa sớm hơn 18 ngày so với mùa tuyết năm ngoái.
Khu vực Đông Bắc Trung Quốc những ngày qua cũng đã trải qua những hình thái thời tiết tương phản trái mùa.
Thời tiết ấm bất thường trong tháng 10, sau đó nhiệt độ giảm đột ngột và bão tuyết đến sớm.
Các chuyên gia khí tượng nhận định sự gia tăng của các hiện tượng thời tiết bất thường là do tác động của hiện tượng biến đổi khí hậu.
Thưa quý vị, trong bối cảnh chi phí năng lượng cao và nguồn điện không ổn định.
Một số cộng đồng và doanh nghiệp ở vùng nông thôn của Kenya đang chuyển sang sử dụng thủy điện sản xuất tại địa phương.
Mô hình năng lượng điện tái tạo này không chỉ giúp nguồn cung cấp điện được ổn định, giúp đảm bảo sản xuất.
Mà còn giúp bảo vệ môi trường, hướng tới mục tiêu phát triển bền vững tại Kenya.
Và đây cũng là nội dung sẽ được gửi tới quý vị trong phần cuối của bản tin An ninh thế giới hôm nay.
Nhà máy thủy điện này có tên là Hydrobox Kenya, được thành lập bởi ông John Magiro.
Người sáng lập Magiro Hydroelectrical và Hydrobox, một công ty đầu tư cổ phần của Bỉ.
Nhà máy hiện cung cấp điện cho hơn 2.000 hộ gia đình ở hạt Murang.
Giúp đẩy nhanh chương trình điện khí hóa nông thôn.
Tuy nhiên, hiện nó vẫn chưa đủ để đáp ứng phần lớn nhu cầu.
Hydrobox hiện là nhà máy thủy điện duy nhất ở khu vực miền trung Kenya.
Nhà máy sử dụng nước được chuyển hướng từ một con sông gần đó để chạy tua bin tạo ra điện.
Quá trình này bắt đầu bằng việc tạo ra một hồ chứa nhỏ.
Nơi nước được dẫn vào một con kênh, rồi dẫn vào một đường ống dẫn đến tua bin tạo ra điện.
Công việc của nước chủ yếu là làm quay tua bin và sau khi quay tua bin.
Nó sẽ quay máy phát điện, lúc này máy phát điện sẽ tạo ra điện.
Toàn bộ 100% lượng nước sẽ quay trở lại sông.
Trong trường hợp hạn hán hoặc mực nước sông thấp.
Công ty đã lắp đặt một số tấm pin mặt trời để giúp duy trì nguồn điện.
Nguồn năng lượng tái tạo này đã giúp ích rất nhiều cho những người dân ở hạt Murang.
Nguồn điện này đã giúp ích cho chúng tôi rất nhiều, đặc biệt là ở nhà.
Chúng tôi có TV để xem tin tức và còn có thể sạc điện thoại.
Trước đây khi chúng tôi bị mất điện, chất lượng của lá trà sẽ bị ảnh hưởng.
Và chất lượng của trà cũng bị ảnh hưởng.
Điều này sẽ ảnh hưởng đến giá cả.
Nhưng hiện tại, chúng tôi có thể sản xuất ổn định và chất lượng cũng ổn định hơn.
Điều này đảm bảo thị trường cho loại trà truyền thống của chúng tôi.
Các chuyên gia cho rằng một số hệ thống thủy điện lớn có thể để lại tác động tiêu cực đến môi trường.
Nhưng với những hệ thống nhỏ hơn, tác động đó có thể bị hạn chế.
Nước có xu hướng chuyển dòng trong thời gian ngắn vào các hệ thống thủy điện và quay trở lại sông.
Vì vậy, lượng nước trong sông cũng không bị ảnh hưởng nhiều trong mọi trường hợp.
Ngoài ra, lợi ích có xu hướng lớn hơn bất kỳ tác động tiêu cực nào nếu có.
Bởi vì chúng tôi nhận thấy các khu vực được phục vụ bởi các hệ thống thủy điện này thường không nằm trong lưới điện quốc gia.
Chúng có xu hướng là các khu vực biệt lập, chưa được phục vụ đầy đủ.
Vì vậy, các vấn đề xã hội sẽ ít bị ảnh hưởng.
Với việc phát triển mô hình năng lượng tái tạo này, lợi ích kinh tế nhờ việc tiếp cận năng lượng giá rẻ có thể thực sự mang lại lợi ích cho cộng đồng.
Vì vậy, đây là một mô hình tốt để thực hiện và nhân rộng hơn nữa trong tương lai tại các khu vực còn nhiều khó khăn ở Kenya.